Trước nguy cơ đại dịch cúm Ah7N9 tràn vào Việt Nam, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã ban hành văn bản.
Chỉ đạo các đơn vị địa phương trong tỉnh tăng cường kiểm soát gia cầm, sản phẩm gia cầm nhập lậu.
Góp phần ngăn chặn dịch cúm Ah7N9 và các chủng virus cúm khác xâm nhập vào Việt Nam.
Trong đó, chú trọng các khu vực cửa khẩu như Móng Cái, Hoành Bồ.
Theo Giám đốc Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế tỉnh Quảng Ninh, tại cửa khẩu Móng Cái.
Ngay trong ngày 21 tháng 2, ngoài thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế, đơn vị cũng đã khẩn trương phối hợp.
Với các cơ quan liên ngành, Cục Kiểm nghiệm Kiểm dịch xuất nhập cảnh Đông Hưng, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Cửa khẩu Móng Cái chủ yếu là kiểm soát hàng hóa tiêu dùng và giao thương buôn bán, không có hàng hóa thuộc loại gia cầm.
Tuy nhiên, thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế, cán bộ chiến sĩ biên phòng đã tăng cường kiểm soát.
Nhằm hạn chế tối đa người mắc dịch cúm từ Trung Quốc sang Việt Nam.
Ngoài ra, tỉnh Quảng Ninh đã triển khai các biện pháp truyền thông cho người xuất nhập cảnh đi đến vùng có dịch. Về.
Biện pháp phòng chống virus gia cầm Ah7N9, đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát ở khu vực biên giới.
Đường mòn, lối mở, khu vực cửa khẩu, các điểm thông quan, kiểm tra hàng hóa xuất, nhập khẩu.
Kiểm tra phát hiện và xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi vận chuyển, buôn bán, tiêu thụ sản phẩm gia cầm.
Sản phẩm gia cầm nhập lậu ngay từ khu vực biên giới.